vẫn mở hàng quán không thiết yếu vẫn ra đường khi thật sự không cần thiết còn chủ quan lơ lạ trong công tác phòng chống dịch

trên tuyến phố lê văn lương một số hàng quán không thiết yếu vẫn mở cửa hàng phục vụ khách
bên cửa hàng em cũng nhận được công điện rồi ạ và hôm nay em đến cửa hàng để kiểm kê hàng hóa

còn tại một số điểm trên địa bàn quận thanh xuân nhiều người bán hàng rong vẫn tụ tập
khi được lực lượng chức năng nhắc nhở mới biết rằng hôm nay hà nội thực hiện theo công điện số mười năm
hà nội có điện mười năm của hà nội là việc là những hàng không thiết yếu thì không gôn bán không ạ

sáng nay em cũng không định đi đâu thật em cũng không định đi
Biến của dịch tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam sẽ còn kéo dài, không thể dập ngay trong một vài tuần mà cần kiên trì và quyết liệt. Việc thực hiện chỉ thị 16 tại một số nơi vẫn còn chưa nghiêm.
Thiếu kỷ cương. Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh, những khu vực đang ở vùng đỏ, tức nhiều ca mắc COVID-19, cần phải áp dụng các biện pháp tương tự như các quốc gia bị nhiễm nặng. Còn những vùng xanh, tức có số ca mắc ít hoặc là chưa mắc, cần phải tăng cường xét nghiệm tìm ra F0 và tạo thành những chiến khu an toàn. Chỉ đạo.
thế thì bây giờ thì các anh khi là báo em thì em biết được rồi
Tế chủ trì cùng các bộ, các địa phương đánh giá lại toàn bộ các chủng virus để có đối.
theo ghi nhận của phóng viên tại văn phòng đất đai hà nội trên đường hoàng minh giám
nhân chính thanh xuân người dân vẫn tụ tập đông như thế này

Nhận trường hợp mắc mới COVID-19. Theo thông tin từ Bộ Y tế, tối nay Việt Nam ghi nhận 2.161 ca mắc mới trong nước, bao gồm thành phố Hồ Chí Minh là 1.539 ca, Bình Dương 288, Đồng Nai 80, Đồng Tháp 47, Long An 37, Khánh Hòa 34, Hà Nội 32, Bình.

nhiều người vẫn vô tư trả lời
chị có biết gì về công điện số mười năm của ủy ban dân thành phố hà nội không
đi ra ngoài là lý do gì đấy
đi ra ngoài là trợ giao thuốc cho khách
Xét nghiệm nhanh này âm tính, người bệnh sẽ được cho xuất viện và cách ly theo dõi tại nhà và.

Công an Nhân dân thì rất nhiều người dân vẫn còn chưa biết về công điện này, vẫn mở hàng quán.

Đường Hoàng Minh Giám, Nhân Chính, Thanh Xuân, người dân vẫn tụ tập đông như thế này, nguy cơ tiềm ẩn.

Để công tác phòng chống dịch bệnh có hiệu quả, không chỉ là sự nỗ lực của các cấp, các ngành.
Mà còn phụ thuộc rất lớn vào ý thức của mỗi người dân.
Hãy cùng chung tay chống dịch vì một Hà Nội bình yên.
Và một Việt Nam khỏe mạnh.
Trong lúc nguy kịch.
Một sản phụ đã được một chiến sĩ công an phối hợp cùng với cán bộ y tế phường.
Nhanh chóng đưa đến bệnh viện.
Và niềm vui trọn vẹn, mẹ tròn con vuông đã đến.
Khi sản phụ hạ sinh hai bé gái an toàn.
Cụ thể, vào khoảng 5 giờ 30 phút ngày hôm nay 19 tháng 7.
Trong lúc trực ban đơn vị, Thượng úy Lê Minh Soàn.
Cảnh sát khu vực công an phường Mỹ Thạnh.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Nhận được điện thoại của chị Nguyễn Thị Trang.
Sinh năm 1992, khóm Thới Hòa, phường Mỹ Thạnh.
Báo chị đang mang song thai 24 tuần tuổi.
Hiện ở nhà một mình nhưng đau bụng dữ dội, có dấu hiệu sinh.
Nhanh chóng xác định được nơi ở của chị Trang.
Thượng úy Soàn chuyển thông tin đến cán bộ y tế của phường.
Sau đó, Thượng úy Soàn lái xe ô tô tải chuyên dụng của công an phường.
Đến nhà chị Trang phối hợp cùng với cán bộ y tế khẩn trương.
Đưa sản phụ đến Bệnh viện Sản Nhi An Giang.
Nhờ được đưa đến bệnh viện kịp thời.
Chị Trang đã hạ sinh hai bé gái an toàn.
Dịch bệnh COVID-19 bùng phát tại nhiều địa phương trong những ngày qua.
Tại vùng tâm dịch ở phường Phổ Thạnh, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Các cán bộ chiến sĩ công an đã được bố trí xe đạp làm nhiệm vụ chống dịch.
Và hỗ trợ bà con.
Hàng ngày các anh thay phiên ca trực làm nhiệm vụ đứng chốt.
Hỗ trợ truy vết, đảm bảo an ninh trật tự.
Và hình ảnh những người chiến sĩ công an trên xe đạp cùng người dân chống dịch bệnh.
Đã để lại ấn tượng đẹp trong lòng người dân nơi đây.
Đối với bà con ở đây, hình ảnh những chiến sĩ trên chiếc xe đạp.
Len lỏi trong các con hẻm chật hẹp hay trên những con đường.
Dãy phố như thế này trở nên rất thân quen.
Tại tất cả các chốt trên địa bàn phường Phổ Thạnh.
Đều có những chiến sĩ xe đạp bố trí đứng chốt 24 trên 24.
Thực hiện công tác trực chốt, kiểm dịch, đảm bảo an ninh trật tự.
Khu vực phong tỏa, hỗ trợ truy vết, vận động người dân xét nghiệm.
Đưa đi cách ly kịp thời.
Và những lời động viên, những sự sẻ chia, đồng hành của các anh.
Đã giúp người dân thêm vững tin vượt qua dịch bệnh.
Những nội dung trong phần tiếp theo.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam đã bắt được đối tượng sát hại thầy hiệu trưởng.
Trường trung học cơ sở trên địa bàn huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Phần tin tức quốc tế, WHO cho hay tiêm đủ vaccine làm giảm nguy cơ lây truyền bệnh.
Sau 10 ngày quyết liệt tổ chức lực lượng truy bắt, vào ngày hôm nay.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam đã bắt được đối tượng sát hại thầy hiệu trưởng.
một trường trung học cơ sở trên địa bàn huyện thăng bình tỉnh quảng nam
Thăng Bình của tỉnh Quảng Nam. Đối tượng là Nguyễn Trung.

Sáu, chú khối phố 7, thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Tạm trú xã Tiên Sơn, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Là học sinh lớp 9 trường trung học cơ sở thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình, Quảng Nam.
Trước đó, người dân nghe tiếng la hét kêu cứu tại nhà ông Nguyễn Nhất Thống, hiệu trưởng trường trung học cơ sở Hoàng Diệu, xã Bình Hải, Thăng Bình.
Nên chạy đến và thấy ông Thống gục phía trước sân nhà.
Nạn nhân ngay sau đó được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên đã tử vong.
Duy khai nhận vào nhà ông Thống để trộm cắp.
Bị ông Thống phát hiện nên chống trả và đâm chết nạn nhân, lấy trộm một điện thoại di động.
Tám đối tượng có hành vi gây rối trật tự công cộng đã bị công an thị xã.
Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra làm rõ.
Trước đó vào khoảng 23 h ngày 26 tháng 5 năm 2021.
Tại đường Cao Bang thuộc địa phận xã Thanh Minh, thị xã Phú Thọ.
Xảy ra vụ xô xát giữa hai nhóm thanh niên làm mất an ninh trật tự.
Quá trình điều tra, công an thị xã Phú Thọ xác định do mâu thuẫn cá nhân.
Tối ngày 29 tháng 2 năm 2021, Nguyễn Hoàng Long sinh năm 2000.
Trú tại khu dân cư Cao Bang, xã Thanh Minh, thị xã Phú Thọ.
Đã rủ thêm một số thanh niên khác hẹn gặp Đặng Nhật Linh sinh năm 1990.
Trú tại khu Tân An, phường Hùng Vương, thị xã Phú Thọ.
Ở khu Cao Bang, xã Thanh Minh, thị xã Phú Thọ để giải quyết mâu thuẫn.
Linh đã rủ thêm một số thanh niên đi cùng đến gặp nhóm của Long.
Tại đây, hai nhóm thanh niên đã xảy ra cãi vã, xô xát gây mất an ninh trật tự.
Sau đó các đối tượng nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Thọ đang tiếp tục điều tra.
Củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Chiều tối nay, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh xảy ra mưa lớn kèm theo gió giật mạnh.
Khiến cho nhiều nơi xảy ra sự cố là cây ngã đổ, biển quảng cáo bị kéo sập.
Nhà dân tốc mái. Đáng tiếc là đã có một thanh niên bị cây đè trúng người.
Thông tin ban đầu vào khoảng 16 h 30 phút cùng ngày, anh Đỗ Tấn Khoa, 34 tuổi, quê Sóc Trăng.
Điều khiển xe máy trên đường Tôn.
Đức Thắng để về nhà ở quận 7.
Khi đến trước địa chỉ số 7 Tôn Đức Thắng, anh Khoa bị cây xanh đổ đè lên người lẫn xe.
Sự cố khiến anh Khoa bị thương và được người dân chuyển vào bệnh viện để sơ cứu.
Cây gãy đổ cao khoảng 7 mét, ngã đè lên hệ thống dây cáp, một phần tường rào, mái hiên căn nhà kế biên bị đổ sập.
Và xe máy của anh Khoa bị hư hỏng.
Đại diện Ủy ban Nhân dân phường Bến Nghé cho biết hiện trường cây đổ đang được lực lượng chức năng thu dọn để giao thông được thông suốt.
Cùng thời điểm này, cơn mưa nặng hạt kèm theo rông lốc đã cuốn phăng mái tôn của một bãi giữ xe trên đường Cao Lỗ, quận 8.
Rất may sự cố không gây thiệt hại về người.